Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Tổng thống nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Hassan Rouhani đã thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày năm đến ngày bảy tháng mười.
Sáng ngày 6 tháng 10 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ đón trọng thể.
Tổng thống Hassan Rouhani theo nghi thức giành đón nguyên thủ quốc gia.
Chuyến thăm của Tổng thống Hassan Rouhani nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Iran với Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên sẽ trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác thương mại.
Đầu tư, du lịch, nông nghiệp, các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Hassan Rouhani.
Hoan nghênh Tổng thống Hassan Rouhani sang thăm Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng.
Chuyến thăm của Tổng thống Hassan Rouhani sẽ tiếp tục tạo động lực mới nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương.
Tối đa hóa lợi thế của hai nước, góp phần vào sự phát triển của mỗi nước vì lợi ích hai dân tộc.
Tổng thống Hassan Rouhani bày tỏ khâm phục và ngưỡng mộ ý chí của người dân Việt Nam trong công cuộc đấu tranh.
Giành độc lập trước đây và công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Tổng thống Hassan Rouhani chúc mừng những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trên nhiều lĩnh vực.
Duy trì an ninh xã hội và tăng trưởng bền vững, hội nhập kinh tế khu vực và quốc tế.
Hai nhà lãnh đạo thảo luận và nhất trí về những phương hướng, biện pháp nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ chính trị.
Ưu tiên mở rộng hợp tác kinh tế để làm cơ sở thúc đẩy phát triển thực chất quan hệ Việt Nam Iran.